với tâm thế của một ca sĩ trẻ ở thời bình
thì chỉ mong muốn rằng tất cả các thế hệ trẻ hãy noi gương các anh hùng
đã hy sinh vì độc lập tự do của đất nước
Vừa qua. Chương trình này là biểu diễn với dàn nhạc giao hưởng thật sự với hơn 50 con người trên sân khấu.

để thứ nhất là để tri ân tất cả những người đã hy sinh đã xuống từ đất nước

Khắp các mặt trận qua các ca khúc Người chiến sĩ ấy, Phi đội ta xuất kích, Năm anh em trên một chiếc xe tăng, Nơi đảo xa, Tiếng.
Đàn Ta Lư. Phạm Thu Hà biểu diễn ca khúc Tiếng đàn Ta Lư của nhạc sĩ Huy Thục. Một lần nữa Phạm Thu Hà lại được hát tại sân khấu của Bài ca không quên ca khúc này. Với tâm thế của một ca sĩ trẻ ở thời bình thì chỉ mong muốn rằng tất cả các thế hệ trẻ hãy noi gương các anh hùng đã hy sinh vì độc lập tự do của đất nước. Phạm Thu Hà rất tự hào. Chương trình Bài ca không quên là một chương trình phải nói rằng có thương hiệu về âm nhạc và tất cả các nghệ sĩ thính phòng đều mong muốn được cống hiến tại chương trình để thứ nhất là để tri ân tất cả những cái người đã hy sinh ngã xuống vì đất nước, thứ hai nữa là để cống hiến tới khán giả yêu nhạc thính phòng. Tất cả các ca khúc mà đi cùng năm tháng được các nghệ sĩ thính phòng biểu diễn với một cái cơ cấu dàn nhạc rất là lớn.
Và chất lượng nghệ thuật phải nói rằng là đẳng cấp.
Phần 3 của chương trình là những ca khúc ca ngợi những bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Những người có công với đất nước với các tác phẩm.
Người mẹ của tôi, Màu hoa đỏ, Bài ca không quên.
Đây như là những nén tâm hương của ban tổ chức.
Các nghệ sĩ tưởng nhớ tới các anh hùng liệt sĩ.
Tri ân các cán bộ chiến sĩ đã thầm lặng cống hiến cho nhân dân, cho đất nước.
Ca khúc được hát với dàn nhạc giao hưởng nữa.
Và Lê Nhung cũng là lần đầu tiên được đứng trên sân khấu của Bài ca không quên.
Thì một cảm xúc rất là vừa hồi hộp vừa nghẹn ngào và vinh dự.
Khi mà ghép với lại dàn nhạc giao hưởng lần đầu tiên.
Lê Nhung cũng có một cái nó hơi bị gọi là rụt rè một chút.
Khi mà được hát với lại một dàn nhạc cũng nổi tiếng như vậy.
Qua đây thì nhân ngày 22 tháng 12.
Thì Lê Nhung xin gửi tới lời kính chúc sức khỏe đến các chiến sĩ bộ đội biên phòng nói riêng.
Và Quân đội Nhân dân Việt Nam nói chung.
Lời kính chúc sức khỏe và chúc các đồng chí hãy luôn vững chắc, vững niềm tin.
Để có thể hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ mà Đảng và Nhà nước giao cho.
Các tác phẩm kinh điển của nền âm nhạc Việt Nam.
Khán giả cảm nhận được hình ảnh những người lính quân đội nhân dân Việt Nam.
Luôn tận tụy, cống hiến hết mình cho đất nước Việt Nam, dân tộc Việt Nam.
Chương trình góp phần tuyên truyền sâu rộng trong các tầng lớp nhân dân.
Về truyền thống lịch sử hào hùng của quân đội nhân dân Việt Nam.

Anh tự học tập, tự rèn luyện được.
Cho nên là những cái sáng tác của anh ấy, nó mang một cái tính rất là gần gũi đối với công chúng và đặc biệt là cái tình cảm.
Không phải là người sáng tác nhạc chuyên nghiệp, thế nhưng có lẽ đây lại chính là thế mạnh của nhạc sĩ Đỗ Phương.
Không quá gò mình vào trong những ngôn ngữ âm nhạc mang tính học thuật.
Đỗ Phương thoải mái thể hiện cảm xúc và suy nghĩ cá nhân trên mỗi tác phẩm.
Tuy nhiên cũng là một người khác cầu toàn và nghiêm túc trong sáng tạo.
Có nhiều tác phẩm từ lúc lên ý tưởng cho đến khi ra mắt khán giả có khoảng thời gian rất dài như tác phẩm Hà Nội ơi, tôi nhớ thương người.
Bên cạnh đó cũng có rất nhiều ca khúc chỉ trong thoáng chốc khi anh chứng kiến những đổi thay xung quanh mình.
Âm nhạc cứ thế bật lên tự nhiên.
Như chính tâm hồn phóng khoáng của người nghệ sĩ.